Các đối tượng bị bắt giữ gồm Thảo A Chua, Thảo A Sang và Thảo A Sành, cùng chú tại bản Sa Lú, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 1.000 viên ma túy tổng hợp, hai chiếc xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới mang về xuôi tiêu thụ, nhưng đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đào Duy Tùng ở xã Nhân Tân, thị xã An Nhơn về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 25 tháng 2 năm 2015, Đào Duy Tùng đi học lớp cũ với các bạn, trong đó có Phan Thúy Kiều, tại xã Nhân Lộc, thị xã An Nhơn.
Trong quá trình nói chuyện, Tùng cho rằng Phan Túy Kiều có lời nói xúc phạm đến mình nên trong lòng bực tức.
Chiều cùng ngày, Tùng dựng chuyện rủ Kiều đi thăm bạn cũ.
Khi đến rừng Bạch Đàn thuộc xã Nhân Tân, thị xã An Nhơn, Tùng bất ngờ rút dao đâm Kiều nhiều nhát vào lưng và ngực khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó Tùng cướp chiếc điện thoại di động, 130.000 đồng của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi địa phương và bị bắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đào Duy Tùng mức án chung thân.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Thái Bình và An Giang sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào hồi 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 6, tại chợ Đề Thám, phường Đề Thám, thành phố Thái Bình, Công an thành phố Thái Bình phối hợp với quần chúng nhân dân bắt quả tang đối tượng là Bùi Thị Duyên đang có hành vi trộm cắp xe máy.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Bùi Thị Duyên khai nhận do ham chơi đua đòi, Duyên đã lợi dụng sơ hở của người dân dựng xe ở những nơi công cộng không có khóa cổ, khóa càng để thực hiện hành vi phạm tội.
Từ đầu tháng 6 năm 2015 đến nay, Duyên đã thực hiện trót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Danh, trú ấp Long Bình, xã Long Kiến, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản. Lợi dụng đêm khuya các gia đình ngủ say, Danh.